Đường Trường Sơn là mạng lưới giao thông quân sự chiến lược cung cấp binh lực, lương thực và vũ khí.
Để chi viện cho quân giải phóng miền Nam và quân đội nhân dân Việt Nam trong 16 năm.
năm một nghìn chín trăm năm mươi chín một nghìn chín trăm bảy mươi năm của cuộc kháng chiến chống mỹ
Đường Trường Sơn còn được những người lính trong cuộc chiến gọi là tuyến lửa.
Và con đường ấy đã trở thành huyền thoại không thể quên.
Một dấu mốc quan trọng trong lịch sử hào hùng của dân tộc Việt Nam.
Tháng 1 năm 1959, Bộ Chính trị ra nghị quyết 15 nói lên nhiệm vụ cách mạng của cả hai miền.
Trong đó, cách mạng miền Nam phải bằng bạo lực, kết hợp giữa chính trị và đấu tranh vũ trang.
Để tiến tới giải phóng hoàn toàn đất nước.
Trong khi đó, các tuyến đường vào Nam đã bị chia cắt từ vĩ tuyến 17 trở vào.
Vì vậy, Bộ Chính trị, cụ thể là Bác Hồ và Quân ủy Trung ương.
Đã quyết định lấy dãy núi Trường Sơn để mở đường vào Nam.
Và các tuyến đường khác.
Trên tinh thần tuyệt đối bí mật, đi không giấu, nấu không khói, nói không tiếng.
Trung đoàn 98 đã mở con đường từ Mường Noòng đến cuối năm 19.
Thì vào đến Sê Công, tức là bắc sông Bạc, dài là trên gần 100 cây số.
Đến năm 65, 66 thì chúng tôi chuyển sang mở con đường sang Campuchia.
Có 44 ngày.
Con đường 200 cây số.
Đường Trường Sơn là tuyến chi viện chiến lược cho miền Nam.
Nếu cắt đứt được tuyến đường này thì Mỹ sẽ tiếp tục thống trị được miền Nam Việt Nam.
Vì vậy, Mỹ đã dùng tất cả sức mạnh của không quân để tấn công.
Số lượng bom thả xuống đường Trường Sơn tính từ năm 1965 đến năm 1972 là hơn 4 triệu tấn.
Trước tình hình đó, bộ đội Trường Sơn xác định người dưới đất là người làm chủ trên phương châm.
Đánh địch mà đi, mở đường mà tiến.
Mở đường mà đi tức là chúng ta mở rất nhiều đường.
Đường ngang, đường dọc, đường tránh, đường vòng, đủ các loại.
Thì địch đến chỗ này thì ta đi chỗ khác.
Đây là một quyết định rất đúng đắn.
Vì vậy cho nên tinh thần lúc đó là thế này.
Đánh địch mà đi, tấn công địch, không được cái việc là phòng tránh.
Dọc cái đường 9 là địch nó càn quét.
Và nó tuần tra.
Cả ngày cả đêm.
Anh em là phải suy nghĩ tìm cách vượt đường 9 vào ban đêm.
Nhưng mà vượt thì là lại phải chui qua một cái cống tròn phi có 1 mét thôi.
Thế thì anh em phải nằm xuống.
Xong đó là bò kéo hàng từ cống bên này, đầu cống bên này sang đầu cống bên kia.
Và sau đó thì gửi hàng tiếp qua sông đi về phía Nam.
Vượt qua bao gian khổ, mưa bom bão đạn, quân và dân ta đã bạt núi san rừng, nối thông các mạch tuyến để vận tải, chi viện lương thực, vũ khí ra chiến trường, phục vụ cuộc chiến đấu chống Mỹ ngày càng ác liệt.
Dẫn đến các chiến thắng Mậu Thân năm 1968, chiến dịch Khe Sanh Hướng Hóa, chiến dịch Thành Cổ 81 ngày đêm tại Quảng Trị, bẻ gãy chiến dịch Lam Sơn 719 tại chiến trường đường 9 Nam Lào của kẻ địch.
Chiến dịch Tây Nguyên tạo tiền đề để quân và dân ta mở chiến dịch Hồ Chí Minh, đánh đổ ngụy quyền, thống nhất đất nước.
Dân công hỏa tuyến, nhân dân của Việt Nam, nhân dân Lào và một phần của nhân dân Campuchia.

Gọi là sức mạnh, đấy là sức mạnh tổng hợp, sức mạnh của toàn thể.
Trường Sơn là có thể là đã truyền tải đầy đủ về các cái quyết định cũng như là các cái chỉ thị của Bộ Chính trị, của Bác Hồ và của Quân ủy Trung ương.
Thứ hai nữa là Trường Sơn là truyền tải đầy đủ sức mạnh của hậu phương lớn miền Bắc vào miền Nam để tạo nên một cái, có thể nói là một cái cuộc cuồng phong, một cái cuộc cuồng phong để đè bẹp quân địch.
Để có được con đường với chiều dài gần 17.000 km, đã có biết bao anh hùng liệt sĩ hiến dâng tuổi thanh xuân để làm nên con đường lịch sử.
Có ý chí, khát vọng.